Thưa quý vị, ba cơ quan tố tụng của thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đề xuất chấp thuận chủ trương cho thí điểm xét xử trực tuyến.
Như vụ án hình sự đối với các bị cáo đang bị tạm giam tại nhà giam giữ của Công an tp Thủ Đức.
Đề xuất này đưa ra trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, chưa thể đẩy lùi.
Các trụ sở bố trí và trang bị hệ thống đo thân nhiệt từ xa có cảnh báo và lưu giữ lịch sử đo nhiệt độ.
Và hệ thống máy chủ, máy phun xịt rửa tay sát khuẩn tự động, đăng ký hệ thống kiểm soát dịch.
Để lưu trữ thông tin về hệ thống quản lý khai báo y tế thuộc Bộ Y tế.
Thực hiện việc khai báo y tế trực tuyến thông qua hình thức quét mã qr.
Đồng thời tại đây cũng tiến hành cho khai báo trực tiếp nếu những người đến tòa làm việc.
Hoặc liên hệ không sử dụng điện thoại thông minh.
Trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Tòa án Nhân dân tp Thủ Đức vẫn nhận đơn khởi kiện của các đương sự qua đường bưu điện.
Trường hợp có những vụ án cần phải giải quyết cấp bách.
Thì các đương sự vẫn có thể trực tiếp nộp đơn khởi kiện tại tòa án và phải đảm bảo nguyên tắc 5K.
Ông Nguyễn Thành Vinh, Chánh án Tòa án Nhân dân tp Thủ Đức cho biết.
Hiện liên ngành Tòa án Nhân dân thành phố, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố và Công an thành phố Thủ Đức.
Đã thống nhất và đề xuất cấp trên chấp thuận chủ trương cho thí điểm xét xử trực tuyến.
Như vụ án hình sự đối với các bị cáo đang bị tạm giam tại nhà giam giữ của công an tp Thủ Đức.
Cũng theo ông Vinh, nếu chủ trương trên được chấp nhận.
Thì sẽ góp phần không nhỏ vào công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cũng như giảm thiểu một khoản chi phí khi di chuyển áp giải bị cáo đến phiên tòa.
Qua đó tiến tới đề xuất sửa đổi bổ sung pháp luật tố tụng hình sự trong việc xét xử hình sự.
Đối với những vụ án theo thủ tục rút gọn hoặc những vụ án đơn giản.